Ngày hôm qua, ngày 27 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã ghi nhận hai vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thị xã Quảng Yên và thành phố Móng Cái, làm 3 người tử vong và một người bị thương.
Vụ tai nạn tại địa phận thị xã Quảng Yên xảy ra vào khoảng 16 h 20 phút tại km 20 350 tỉnh.
Xe ô tô bán tải cố tình vượt một xe khác đang di chuyển cùng chiều. Do không làm được chủ tốc độ nên xe bán tải đã đâm thẳng vào ô tô tải chạy ngược chiều.
Cú đâm trực diện mạnh khiến hai người trên xe bán tải tử vong, phương tiện bị hư hỏng nặng.
Cũng trong chiều ngày 27 tháng 3 tại đường Nguyễn Du, phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes do một người đàn ông điều khiển đã bất ngờ lao thẳng vào nhà dân.
Địa chỉ 113 đường Nguyễn Du.
Làm vỡ cửa kính và hư hỏng nhiều đồ đạc.
Sau đó tài xế lùi xe rồi bỏ chạy tới gần đầu cầu Hòa Bình thì va chạm nhiều xe máy khiến một người phụ nữ đi cùng chiều tử vong tại chỗ, một người khác bị thương.
Sau khi gây tai nạn, lái xe vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện bỏ chạy, đâm gãy lan can cầu Hòa Bình và lao xuống ruộng rồi mới dừng lại.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận điều tra làm rõ nguyên nhân của hai vụ tai nạn trên.